Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết có 14.423 ca được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 1.229.684 ca.
Ngày hôm nay thì cả nước có 15.586 ca mắc COVID-19 tại 57 tỉnh thành phố.
Trong đó Hà Nội dẫn đầu cả nước với 1.879 f.
Cùng ngày, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã có thông báo đánh giá cấp độ dịch.
Trong phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Theo đó thì hiện Hà Nội có 8 trên 12 quận ở mức độ dịch cấp 3, tăng thêm 6 quận so với ngày 17 tháng 12.
Các quận này bao gồm Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ.
Theo quy định, 8 quận này sẽ phải siết chặt nhiều hoạt động phòng chống dịch, dừng bán hàng ăn uống tại chỗ.
Trong số 8 quận này thì quận Đống Đa và Hai Bà Trưng trước đó đã yêu cầu nhà hàng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về từ ngày 13 và ngày.
19 tháng mười hai.
Quận Tây Hồ và Hoàn Kiếm sẽ bắt đầu triển khai từ 12 h ngày 26 tháng 12.
Còn 13 phường thuộc quận Hoàng Mai và quận Ba Đình sẽ triển khai từ 12 h ngày 27 tháng 12.
Tại đồng bằng sông Cửu Long, số ca nhiễm Covid-19 chuyển nặng liên tục tăng.
Trong khi nguồn oxy để cấp cứu điều trị đang thiếu hụt trầm trọng.
Khiến các cơ sở y tế gặp rất nhiều khó khăn.
Tình trạng thiếu oxy y tế chủ yếu xảy ra ở những cơ sở điều trị COVID-19 có điều kiện giao thông khó khăn.
Tại An Giang, hầu hết các cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng đang thiếu oxy lỏng trầm trọng.
Hiện lượng oxy huy động tất cả các nguồn chỉ được từ 5 đến 10 tấn một ngày.
Chỉ đáp ứng được khoảng 20 30% nhu cầu.
Một số tỉnh như Sóc Trăng, Bạc Liêu cũng đang rơi vào tình trạng tương tự.
Mỗi ngày đồng bằng sông Cửu Long ghi nhận hơn 5.000 ca f0.
Tỷ lệ chuyển nặng cần thở oxy cũng tăng nhanh.
Hiện các địa phương cũng đang khẩn trương phân tầng điều trị.
Ưu tiên oxy cho những khu vực cấp bách và kiến nghị chính phủ.
Sớm có giải pháp hỗ trợ vì số ca f tại khu vực này đang tăng nhanh.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, Bộ Y tế cho biết.
Đến nay nước ta đã tiếp nhận khoảng 181,5 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế đã phân bổ 110 đợt với tổng số 166,8 triệu liều.
Còn khoảng 14,7 triệu liều mới tiếp nhận đang tiến hành các thủ tục.
Để kiểm định chất lượng, xuất xưởng vaccine.
Cập nhật đến 13 h 30 phút ngày 25 tháng 12.
Cả nước đã tiêm trên 144,5 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó ngày 24 tháng 12 tiêm được 993,315 liều.
Các địa phương đơn vị đang nỗ lực triển khai tiêm chủng.
Để đạt được độ bao phủ mũi 1 cho những đối tượng trong độ tuổi chỉ định tiêm chủng trong năm 2021.
Trả mũi hai cho những người đã tiêm mũi một đủ thời gian.
Và bắt đầu triển khai tiêm liều bổ sung.
Đến ngày 24 tháng 12, số liều vaccine phòng covid mười chín tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên.
Là 132.808.696 liều.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là chín mươi bảy.
Và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 86,3% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Về việc triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Bộ Y tế cho biết tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là.

Và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 38,8% dân số.
Thưa quý vị, tại đồng bằng sông Cửu Long, số ca nhiễm Covid-19 chuyển nặng liên tục tăng.
Trong khi nguồn oxy để cấp cứu điều trị đang thiếu hụt trầm trọng.
Khiến các cơ sở y tế đang gặp rất nhiều khó khăn.
Tình trạng thiếu oxy y tế chủ yếu xảy ra ở những cơ sở điều trị covid mười chín.
Có điều kiện giao thông khó khăn.
Tại An Giang, hầu hết các cơ sở điều trị bệnh nhân Covid 19 nặng.
Đang thiếu oxy lỏng trầm trọng.
Hiện lượng oxy huy động tất cả các nguồn chỉ được 5 đến 10 tấn một ngày.
Chỉ đáp ứng khoảng 20 30 nhu cầu.
Còn tại một số tỉnh như Sóc Trăng, Bạc Liêu cũng đang rơi vào tình trạng tương tự.
Mỗi ngày đồng bằng sông Cửu Long ghi nhận hơn 5 ca f.
Tỷ lệ chuyển nặng cần thở oxy cũng đang tăng nhanh.
Hiện các địa phương cũng đang khẩn trương phân tầng điều trị.
Ưu tiên oxy cho những khu vực cấp bách và kiến nghị chính phủ.
Sớm có giải pháp hỗ trợ vì số ca f tại khu vực này đang tăng nhanh.
Với nguồn tài nguyên du lịch phong phú, trong nhiều năm qua.
Thành phố Hà Nội đã chú trọng đầu tư phát triển nhiều loại hình du lịch.
Thu hút đông đảo du khách như là du lịch sinh thái, du lịch nghỉ dưỡng.
Du lịch làng nghề, du lịch văn hóa.
Cùng với đó thì cơ sở hạ tầng và các dịch vụ du lịch cũng được đầu tư, nâng cấp.
Tuy nhiên thì trong vòng 2 năm trở lại đây, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Nên dịch vụ du lịch cũng ảnh hưởng nghiêm trọng.
Do đó để du lịch Hà Nội có thể khôi phục trở lại.
Cần phải lên phương án xây dựng và đề xuất các giai đoạn mở cửa.
Theo nguyên tắc thích ứng an toàn với dịch bệnh covid mười chín.
Theo thống kê, kể từ khi đợt dịch lần thứ tư ngày 27 tháng 4 bùng phát.
Việt Nam có đến 95% doanh nghiệp, đại lý lữ hành đóng cửa.
Mươi cơ sở lưu trú tạm dừng hoạt động, chuyển đổi ngành nghề.
Điểm đến du lịch tạm dừng hoạt động và công suất xe lưu hành vận chuyển chỉ dưới 10%.
Đặc biệt trong đó phải nói đến du lịch Hà Nội.
Khi mà hầu hết mọi hoạt động du lịch đều bị ngưng trệ.
Các điểm tham quan vắng khách, lợi nhuận từ hoạt động du lịch thất thu. Dịch Covid đã ảnh hưởng rất là nặng nề đến du lịch nói chung, và trong đó có di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám, một trong những điểm đến hàng đầu của Hà Nội. Thế thì từ tháng 5 đến bây giờ là chúng tôi hoàn toàn đóng cửa, không đón khách tham quan. Và so với cái thời trước khi dịch.
Lượng khách đến Văn Miếu chỉ bằng khoảng 9%, tức là giảm hơn 90%.
Đó là một sự ảnh hưởng hết sức là nặng nề.
Dịch Covid-19 đã làm cho ngành du lịch của Việt Nam và thế giới.
Ngừng trệ ít nhất từ trên 90 đến 99%, đặc biệt là du lịch quốc tế.
Và điều này nó ảnh hưởng trực tiếp tới các cái công ăn việc làm.
Dòng tiền cũng như là thu nhập của người lao động.
Và đặc biệt nó có thể làm tăng các cái chi phí cơ hội.
Mà các doanh nghiệp phải bỏ ra khi mà các cái cơ sở vật chất bị bỏ lâu mà không có sử dụng.
Để chuẩn bị tốt nhất cho việc khởi động lại hoạt động đón và phục vụ khách du lịch.
Đề nghị các tổ chức cá nhân quản lý điểm tham quan.
Các đơn vị cung cấp dịch vụ du lịch trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cần thực hiện nghiêm các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Gắn với xây dựng và tuyên truyền điểm đến an toàn cho du khách.
Ngành du lịch Hà Nội cũng tiếp tục triển khai xây dựng điểm đến.
Doanh nghiệp lữ hành, vận chuyển, cơ sở lưu trú, cơ sở dịch vụ đạt chuẩn đảm bảo an toàn.
phòng chống dịch COVID-19. Du lịch nói riêng và nền kinh tế nói chung phục hồi là tùy thuộc vào cái kết quả kiểm soát dịch bệnh, kể cả phạm vi quốc gia, địa.

Kỳ vọng dịch bệnh tiếp tục được kiểm soát tốt.
Các hoạt động kinh tế, xã hội được phục hồi trong trạng thái bình thường mới.
Lúc đó ngành du lịch thủ đô tái khởi động trở lại.
Xóa tình trạng đóng băng kéo dài trong thời gian vừa qua.
Vừa để phục vụ nhu cầu tham quan nghỉ dưỡng của du khách.
Vừa mang lại nguồn thu cho ngành kinh tế tổng hợp.
Vốn đã bị ảnh hưởng nặng nề bởi trước đó.
Thưa quý vị, bệnh nhân mắc Covid-19 có thời gian cách ly điều trị.
Từ ngày 27 tháng 4 cho đến ngày 31 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được hỗ trợ mức tiền ăn là 80.000 đồng mỗi người mỗi ngày.
Cụ thể, các đối tượng nhận gói hỗ trợ gồm trẻ em người dưới 16 tuổi.
Người cao tuổi, người khuyết tật quy định tại Nghị định 20 năm 2021.
và người điều trị cách ly do nhiễm covid mười chín là f f một.
Mức hỗ trợ tiền ăn là 80 đồng một người một ngày.
Đối với các trường hợp là F có thời gian cách ly điều trị.
Từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 31 tháng 12.
Thời gian hỗ trợ theo thời gian điều trị.
Nhưng không quá 45 ngày, hỗ trợ tiền ăn 80 đồng một người một ngày.
Đối với các trường hợp F1 theo quyết định của cơ quan có thẩm quyền.
Điều trị từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 31 tháng 12.
Thời gian hỗ trợ tối đa không quá 21 ngày.
Đối với trẻ em, người cao tuổi, người khuyết tật là f.
Được hỗ trợ thêm 1 triệu đồng một người.
Sau gần 2 tháng kiên trì và 26 ngày chạy ECMO căng thẳng.
Để giành giật sự sống với tử thần, bé trai 15 tuổi nặng 120 kg.
Đã được Bệnh viện Nhi đồng tp hcm cứu sống.
Đây là cuộc hồi sinh ngoạn mục được ví như bệnh nhân phi công 91 thứ hai của Việt Nam.
Tháng 11, bé trai nặng 120 kg được đưa vào bệnh viện.
Sau khi xác định dương tính SARS-CoV-2.
Ba cô bé trước đó cũng tử vong vì Covid-19.
Tại thời điểm nhập viện, bé nhanh chóng diễn tiến nặng.
Phổi bị tổn thương trắng xóa và suy đa cơ quan.
Phải chuyển sang khoa hồi sức tích cực chống độc ICU.
Tại đây bé được thở máy, lọc máu và chạy ecmo.
Kỹ thuật tim phổi nhân tạo liên tục.
Đã có lúc bệnh nhi cai máy ECMO thất bại.
Tuyệt vọng đòi buông xuôi để đi theo với người cha đã mất.
Đối với bé là phút vàng và giờ vàng.
Đối với bé. Thành ra chính vì vậy là cả ekip đều tích cực để làm.
Để mà gắn cái máy ECMO cho bé.
Thì phải nói là khi mà gắn ECMO xong rồi.
Thì tình hình của bé oxy máu cải thiện rất là khá tốt.
Em bé nó cũng có một cái đợt nhiễm trùng.
Và chúng tôi phải điều trị những cái kháng sinh phổ rộng.
Mà gọi là mạnh để mà điều trị cho cháu.
Thì quá trình một điều trị như vậy thì rõ ràng là phản ứng viêm của cháu.
Tiếp tục tăng.
Mà sau này chúng tôi nghiên cứu là chúng tôi thấy có những nghiên cứu.
Người ta thấy rằng virus nó vẫn nằm ở trong cái mô mỡ của em bé.
Và nó cứ phóng thích và nó làm phản ứng viêm rất là cao.
Và chính vì vậy là bắt buộc phải có một cái giải pháp thêm.
Và cái giải pháp đó là cái giải pháp lọc máu hấp phụ cytokine.
Bởi vì em bé nó có một cái hiện tượng phản ứng viêm quá mạnh.
Mà có gọi là cơn bão cytokine.
thành ra chính vì vậy là chúng tôi
Chúng tôi đã sử dụng cái lọc máu hấp phụ là 4 đợt.
Và sau đó thì tình hình cháu có cải thiện.
Hàng loạt các biến chứng như viêm xẹp phổi, tăng đông.
Tăng viêm toàn thân được đẩy lùi dần theo thời gian.
Đến nay sức khỏe của bé đã ổn định.
Phải nói con là một đứa trẻ rất là kiên cường.
Nhưng mà cũng rất là tình cảm.
Tức là trong giai đoạn mà con bệnh nặng, con mê man.
Con không biết gì thì các cô, các chú là thay phiên chăm sóc cho con.
Nhưng mà ngay khi bắt đầu con tỉnh lại.
Con có thể có những cái cử động đầu tiên rồi là con rất là phối hợp với các cô.
Tôi nói thành công của một cái trường hợp bệnh nặng.
Không phải chỉ ở cái kỹ thuật cao.
Không phải chỉ ở cái trình độ chuyên môn, cái tay nghề của các bác sĩ.
Mà đó là ở cái sự đồng lòng nỗ lực từ hai phía.
Ba phía, phía nhân viên y tế và chính phía bệnh nhân.
Con đã rất nỗ lực, con đã rất kiên cường.
Nhờ vậy là con đã hồi phục.
Mà con có thể được xuất viện.
Đây là một trong những trường hợp bệnh nhi nhiễm Covid-19 nặng nhất Việt Nam được cứu sống.
Các bác sĩ cảnh báo, nhóm trẻ béo phì dù không có bệnh nền.
Cũng là các đối tượng nguy cơ dễ trở nặng và tử vong khi nhiễm Covid-19.
Đặc biệt là các trường hợp chưa tiêm vaccine.
Ngày 24 tháng 12 thì Bộ Y tế ban hành hướng dẫn y tế phòng chống dịch COVID-19.
Đối với người được phép nhập cảnh vào Việt Nam làm việc ngắn ngày dưới 14 ngày.
Tại hướng dẫn này, Bộ Y tế nêu rõ người nhập cảnh ngắn ngày.
Không phải cách ly y tế song phải tuân thủ nghiêm ngặt.
Và đầy đủ các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Đề án kế hoạch đã được phê duyệt, không tiếp xúc với cộng đồng.
Đảm bảo an toàn cho người nhập cảnh ngắn ngày và những người tiếp xúc.
Không để lây nhiễm chéo trong quá trình làm việc và không lây nhiễm ra cộng đồng.
Trường hợp người nhập cảnh dự kiến làm việc hoạt động tại nhiều địa phương.
Cần phải có kế hoạch, phương án di chuyển rõ ràng và được địa phương liên quan chấp thuận.
Người nhập cảnh ngắn ngày và người tiếp xúc với người nhập cảnh ngắn ngày.
Phải thực hiện đầy đủ quy định 5K, tự theo dõi sức khỏe.
Khi có một trong các biểu hiện sốt, ho, đau rát họng hoặc khó thở.
Thì thông báo cho cơ quan quản lý y tế địa phương.
Người nhập cảnh ngắn ngày phải có bảo hiểm y tế quốc tế hoặc cơ quan tổ chức.
Mời cam kết chi trả chi phí điều trị trong trường hợp bị mắc covid mười chín.
Hai bến xe lớn ở thành phố Hồ Chí Minh là bến xe miền Đông và bến xe miền Tây.
đã công bố kế hoạch phục vụ tết nguyên đán hai nghìn hai mươi hai
2022. Thời gian phục vụ Tết dự kiến là từ ngày 22 đến ngày 31 tháng 1 năm 2022.
Tức từ ngày 20 đến 29 tháng Chạp.
Năm nay do ảnh hưởng dịch bệnh khiến đời sống kinh tế người dân gặp nhiều khó khăn.
Nên các bến xe khuyến khích các doanh nghiệp vận tải không tăng giá vé.
Trường hợp tăng giá vé thì phụ thu không quá 40 60% để bù chiều xe chạy rỗng.
Việc tăng giá vé sẽ áp dụng tùy mức theo chặng đường, thời điểm đi lại.
Bến xe tổ chức bán vé trước cho khách từ ngày.
Tháng 1 năm 2022, tức mùng 10 tháng Chạp.
Tại các quầy vé trong bến và các kênh thông qua tổng đài, website các hãng xe.
Có hơn 6.000 xe container xuất khẩu sang Trung Quốc và hơn 3.000 xe đang chờ nhập khẩu vào Việt Nam.
Mặt hàng tồn tại chủ yếu tại các cửa khẩu là hàng nông sản và thủy sản chiếm tới.
Trước tình trạng trên, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lạng Sơn.
Tăng cường phối hợp đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại các cửa khẩu xảy ra ùn tắc nông sản.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Chủ động tăng cường phối hợp với Sở Giao thông Vận tải Lạng Sơn.
Chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông và các cơ quan có liên quan.
Thực hiện giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại các khu vực cửa khẩu.
Điểm thông quan hàng hóa trên.
Và thực hiện nghiêm các quy định của Bộ Y tế về phòng chống dịch COVID-19 đối với Sở Giao thông Vận tải Lạng Sơn.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu sở này chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông.
Phối hợp với các lực lượng chức năng để kịp thời tổ chức hướng dẫn phân luồng, phân tuyến phương tiện từ xa.
Đảm bảo an toàn giao thông và không gây ủn tắc giao thông khi phương tiện thông qua các cửa khẩu, tuyến đường trên địa bàn tỉnh.